Trong bối cảnh Việt Nam phải đối mặt với thách thức về môi trường và phát triển bền vững, nhằm khuyến khích ý tưởng sáng tạo của các bạn trẻ Việt Nam.
Ngày 18 tháng 9 tại Hà Nội, Đại sứ quán Thụy Điển cùng với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức công bố và phát động cuộc thi toàn quốc sáng tạo như người Thụy Điển.
Tiếp nối thành công cuộc thi sáng tạo thông minh về nước năm 2016, cuộc thi sáng tạo như người Thụy Điển năm nay khuyến khích các bạn trẻ đưa ra các sáng kiến.
Giải pháp đổi mới sáng tạo cho các thách thức về khí hậu và phát triển bền vững.
Đây là cơ hội để các bạn trẻ Việt Nam thể hiện khả năng sáng tạo khoa học, sự tự tin, linh hoạt, khả năng làm việc nhóm để nghiên cứu và xây dựng các đề tài khoa học.
Tạo sân chơi bổ ích, cơ hội giao lưu, học hỏi kinh nghiệm giữa sinh viên tại các trường đại học, cao đẳng trên toàn quốc.
Đối tượng tham gia là các em sinh viên năm thứ ba và năm thứ tư.
Các ứng viên có thể lập thành các đội, mỗi đội gồm hai thành viên.
Thời hạn nộp bài từ ngày 18 tháng 9 năm 2017 đến ngày 11 tháng 11 năm 2017.
Đội chiến thắng sẽ dành một chuyến đi Singapore tham quan văn phòng và các trung tâm nghiên cứu sáng tạo của các công ty Thụy Điển trong khu vực.